Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đại sứ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE tại Việt Nam Khalid Al-Qahtani tới chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại nước ta.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Đại sứ Khalid Al-Qahtani kết thúc thành công nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp của đại sứ trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và UAE trong 4 năm công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch nước tin tưởng hai bên sẽ tiếp tục triển khai hiệu quả các nội dung đã thống nhất, tiếp tục đẩy mạnh trao đổi đoàn doanh nghiệp và hoạt động xúc tiến thương mại để tăng cường trao đổi thương mại song phương trên các lĩnh vực hai nước có thế mạnh.
Bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển tích cực trong quan hệ hai nước những năm qua, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh UAE hiện là một trong những đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu của Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Về chính trị, Việt Nam và UAE thường xuyên trao đổi đoàn.
Phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế.
Về thương mại, hiện UAE là đối tác lớn thứ bảy của Việt Nam với kim ngạch song phương tăng trưởng ấn tượng, luôn đạt trên 6 tỷ đô la Mỹ trong 3 năm gần đây.
Đại sứ Khalid Al-Qahtani trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, trân trọng chuyển lời chào của Tổng thống UAE đến Chủ tịch nước Trần Đại Quang và nhân dân Việt Nam.
Báo cáo về những kết quả trong 4 năm nhiệm kỳ tại Việt Nam, Đại sứ Khalid Al-Qahtani bày tỏ cảm ơn sự hợp tác.
Hỗ trợ to lớn từ các bộ ngành của Việt Nam đã giúp đại sứ có nhiệm kỳ công tác thành công.
Chia sẻ với những ý kiến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về quan hệ song phương, đại sứ nhấn mạnh UAE đánh giá cao những bước phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác hữu nghị UAE Việt Nam những năm qua.
Thành quả hợp tác đã đưa UAE đứng vào top 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.